Vào khoảng hơn 6 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 5 gần Bixi Hải Dương, thuộc địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Thông tin ban đầu được biết, tai nạn xảy ra trên làn đường giao thông hướng từ Hà Nội về Hải Phòng. Vụ tai nạn đã khiến 5 xe ô tô bị hư hỏng.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương đã có một người thiệt mạng và hai người bị thương nặng bị mắc kẹt trong cabin là tài xế của các xe liên quan đến vụ tai nạn.
Vụ việc khiến giao thông trên quốc lộ 5 theo cả hai hướng bị ùn tắc nghiêm trọng.